Một xe tải chở ga bị lật nhào, hàng trăm bình ga rơi xuống đường.
Khiến người dân sinh sống hai bên đường vô cùng hoảng sợ.
Đây là sự việc xảy ra tại địa bàn xã Đức Hạnh, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng lúc 16 h 45 chiều nay.
Vụ tai nạn khiến người dân ở khu vực xung quanh và người đi đường hốt hoảng.
Vì sợ các bình ga phát nổ, tài xế bị thương nhẹ được người dân nhanh chóng đưa ra khỏi cabin.
Tránh khỏi khu vực nguy hiểm.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng chức năng địa phương nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Thu dọn bình ga và phân luồng tránh ủn tắc giao thông.
Trước đó tại Bình Phước vào ngày 22 tháng 11 vừa qua, một vụ tai nạn nghiêm trọng.
Khiến xe bồn chở hàng nghìn lít xăng dầu bị lật và phát nổ.
Đã làm 6 người dân thiệt mạng và 19 ngôi nhà bị thiêu rụi.